Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam hiện nay, cả nước có hơn 87 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Đạt tỷ lệ bao phủ lên tới 89,2% dân số. Cũng theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Từ đầu năm 2020 đến nay, cả nước đã khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho gần 160 triệu lượt người.
Tổng số tiền Quỹ Bảo hiểm y tế đề nghị các cơ quan bảo hiểm xã hội thanh toán là hơn 97.158 tỷ đồng.
Trong quá trình khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, nhiều bệnh nhân được chi trả với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Trong năm 2020, điều đó cho thấy tính ưu việt, nhân văn của chính sách bảo hiểm y tế.
Nhất là đối với người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.